Điện Kremlin thông báo, trong cuộc điện đàm vào ngày 29 tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp.
Serbia, ông Alexander Vucic nhất trí rằng Moscow sẽ tiếp tục cung cấp khí đốt tự nhiên cho Serbia.
Và hai nước sẽ thúc đẩy mối quan hệ đối tác.
Theo Điện Kremlin, hai nhà lãnh đạo cũng sẽ thảo luận về vấn đề Ukraine và Kosovo.
Đầu tháng 5 vừa qua, Tổng thống Serbia thừa nhận nền kinh tế của nước này hoàn toàn phụ thuộc vào khí đốt của Nga.
Ông Vucic nói rằng trong khi 55% nhu cầu tiêu thụ khí đốt của Đức là nhập khẩu của Nga.
Thì Serbia cũng như nhiều quốc gia khác lại phụ thuộc đến 100%.
Dựa trên tình hình thế giới hiện nay, đảm bảo nguồn cung năng lượng đang trở thành một vấn đề quan trọng đối với Belgrade.
Do vậy, việc cung cấp dài hạn trước đó sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 5.
Chính phủ Serbia sẽ đàm phán để mua khí đốt của Nga với mức giá tốt.
Mặc dù đang nỗ lực gia nhập Liên minh châu Âu EU, nhưng Serbia cũng đang tăng cường quan hệ chính trị.
kinh tế của nga
Và quân sự đối với Nga.